Tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Cơ quan Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam tổ chức hội thảo tham vấn về hồ sơ bảo vệ báo cáo và phiên bảo vệ giả định cho đoàn Việt Nam về thực thi công ước trước Ủy ban chống tra tấn của Liên Hợp Quốc vào tháng 11 năm 2000.
Ngay sau khi Việt Nam trở thành thành viên của Công ước chống tra tấn, ngày 17 tháng 3 năm 2015, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định về việc phê duyệt kế hoạch triển khai thực hiện Công ước.
Trên cơ sở đó, Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương xây dựng báo cáo quốc gia lần thứ nhất về các biện pháp Việt Nam đã tiến hành để thực hiện nghĩa vụ thành viên Công ước theo hướng dẫn của Liên Hợp Quốc.
Sau nhiều nỗ lực của ban soạn thảo và các cơ quan đơn vị có liên quan, ngày 28 tháng 4 năm 2017, báo cáo quốc gia đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trước khi đệ trình lên Ủy ban chống tra tấn của Liên Hợp Quốc theo quy định tại Điều 19 của Công ước.
Để phục vụ cho công tác bảo vệ báo cáo quốc gia, Bộ Công an đã chủ trì, phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan, tổng hợp các thông tin số liệu để xây dựng hồ sơ bảo vệ báo cáo quốc gia.
Hội thảo hôm nay tạo cơ hội để chính phủ Việt Nam và các bên liên quan khác nắm được các nội dung công ước để chuẩn bị báo cáo trong thời gian tới.
Chuẩn bị nghiêm túc báo cáo là một cơ hội để Việt Nam sẵn sàng cho việc triển khai công ước trong tương lai.
Chúng tôi muốn nhấn mạnh là những nội dung có trong báo cáo cần được liên kết chặt chẽ.
Với việc triển khai khi Việt Nam chính thức được công nhận tham gia công ước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe giới thiệu tổng quan về Công ước và các quy định về báo cáo quốc gia, bảo vệ báo cáo quốc gia.
Về việc thực hiện công ước về chống tra tấn và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người.
Sau khi kết thúc hội thảo, phiên bảo vệ giả định được tiến hành trong 1,5 ngày.